Với hành vi trộm cắp tài sản của người nước ngoài, chỉ sau 3 giờ gây án.
Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã bắt giữ được đối tượng Lê Quốc Trưởng sinh năm 1997.
Trú tại đội 8 xã Thụy Vân, thành phố Việt Trì để điều tra về hành vi trên.
Đối tượng này đã đột nhập vào phòng ngủ của doanh nhân Hàn Quốc ở thành phố Việt Trì để trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Lê Quốc Trưởng khai nhận đã đột nhập vào phòng ngủ của tổng giám đốc.
Công ty trách nhiệm hiệu hạng Sesin Việt Nam có địa chỉ tại khu công nghiệp Thụy Vân, thành phố Việt Trì.
Lấy đi một chiếc đồng hồ đeo tay và số tiền 214 won tương ứng với hơn 4 triệu đồng.
Được biết đối tượng Lê Quốc Trưởng chính là công nhân của công ty.